Từ xa xưa, trà đã trở thành thức uống gần gũi trong sinh hoạt của người Việt.
Bên chén trà thơm, con người có thể chiêm nghiệm ra nhiều điều mới mẻ trong cuộc sống.
Làm cho đời sống tinh thần thêm phong phú.
Tuy nhiên, để pha trà và thưởng trà đúng cách lại là một nghệ thuật.
Với không gian trưng bày đậm chất Hà Nội xưa.
Những người muốn tìm hiểu về nghệ thuật thưởng trà Việt cảm thấy thêm ấm cúng khi nhấp ngụm trà thơm.
Cách thưởng trà của người Việt cũng mang nhiều nét độc đáo và không theo chuẩn mực nào.
Nên Việt Nam không có trà đạo như Nhật Bản hay Trung Quốc mà là văn hóa trà Việt.
Tuy nhiên, theo nghệ nhân trà Việt Cao Sơn thì để thưởng thức một chén trà sao cho đúng cách cũng cần phải học.
Tâm nguyện và rất mong muốn của lớp trẻ như bọn mình là rất muốn là mọi người hãy thưởng trà đúng cách.
Bây giờ đã có những cái phương tiện khoa học kỹ thuật chứng minh được là pha trà ở nhiệt độ bao nhiêu.
Thì sẽ được cái chất lượng và cái kết quả.
Trà, cái nước trà để tốt cho cơ thể và dùng trong bao nhiêu thời gian.
Tất cả những yếu tố đó thì chúng tôi muốn qua cái sự kiện trà này truyền tải một thông điệp.
Và cũng muốn mọi người là cảm nhận thấy là trà Việt là nó rất gần gũi với mình.
Chứ không phải là nó xa vời như kiểu là cầu kỳ như là trà đạo của Trung Hoa hay Nhật Bản.
Trong không gian tĩnh lặng ấm áp, bên chén trà ấm nóng phảng phất hương sen sớm mai.
Nhiều bài thơ, bài văn đã ra đời và hơn hết nó đã trở thành nơi gặp gỡ tâm giao của những con người đồng điệu.
Không gian thanh tịnh, tay nâng ly trà, diện liên hoan hỷ, trà thiền tâm ta. A Di Đà Phật.
Xin mời các bạn.

nhưng mà lần đầu tiên được giới thiệu được nghe nghệ nhân hướng dẫn cách uống trà cách pha trà như thế nào

Và sự cầu kỳ của người pha, cái sự tận tâm của người từ cái người hái trà để cho những người uống trà.
Cách người Việt pha trà, thưởng trà được đúc kết qua hàng trăm năm.
Cũng chính là triết lý nhân sinh mà những nghệ nhân truyền lại từ bao đời nay.
Hãy đun sôi cái tôi của bạn, làm bay hơi sự lo lắng, pha loãng mọi buồn phiền.
Lọc đi mọi sai lầm và bắt đầu thưởng thức sự hạnh phúc.